Kính chào quý vị và các bạn đã theo dõi kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, vừa qua, U23 Việt Nam xuất sắc vượt qua U23 Malaysia.
Trong trận bán kết môn bóng đá nam SEA Games 31.
Sau 120 phút thi đấu đầy căng thẳng trên sân Việt Trì.
Đội tuyển nữ Việt Nam cũng không kém cạnh khi vượt qua U23 Myanmar.
Với tỷ số 1-0 để giành lấy tấm vé vào chung kết gặp đội tuyển nữ Thái Lan.
Một chút thông tin ngoài lề rất được các fan bóng đá quan tâm.
Đó là thu nhập của các cầu thủ trong kỳ thi đấu lần này.
Cũng như việc nếu giành được huy chương vàng SEA Games 31.
Thì đội tuyển Việt Nam sẽ được thưởng bao nhiêu?
Hay ngay sau đây, hãy cùng Huyền Trang tiết lộ về khoản tiền thưởng khổng lồ này.
Trận bán kết bóng đá nam vừa qua, U23 Việt Nam đã giành chiến thắng.
1-0 trước U23 Malaysia nhờ pha ghi bàn của Tiến Linh.
Đây là trận đấu mà các học trò của huấn luyện viên Park Hang-seo.
Hoàn toàn làm chủ thế trận.
Cũng như tạo ra số lượng cơ hội ghi bàn vượt trội.
Nhưng không thể tìm được đường vào khung thành thủ môn Ghani.
bên phía U23 Malaysia trong suốt 90 phút thi đấu chính thức.
Và khi giành được thắng lợi 1-0 trước U23 Malaysia.
để thẳng tiến chung kết bóng đá nam SEA Games 31.
U23 Việt Nam được VFF thưởng nóng 1 tỷ đồng.
Bước vào hiệp phụ, U23 Việt Nam vẫn duy trì được sức ép liên tục.
Về phía khung thành đối phương.
Sau những nỗ lực ép sân không ngừng nghỉ.
Các học trò của huấn luyện viên Park Hang-seo đã có bàn thắng mở tỷ số.
Khi Hùng Dũng treo bóng chuẩn xác từ chấm phạt góc.
Để Tiến Linh bật cao đánh đầu tung lưới U23 Malaysia ở phút 100 thứ 11. 1-0.
Nhưng với U23 Việt Nam cũng là tỷ số cuối cùng của trận đấu.
Sau 120 phút thi đấu căng thẳng và quyết liệt.
Sau trận đấu, thay mặt thường trực Ban chấp hành Liên đoàn bóng đá Việt Nam VFF.
Quyền Chủ tịch Trần Quốc Tuấn đã chúc mừng thành tích.
Cũng như biểu dương tinh thần thi đấu của đội tuyển U23 trong trận bán kết.
Đồng thời chúc đội sức khỏe, tiếp tục tập trung tối đa cho trận chung kết.
Với thành tích vào trận chung kết bóng đá nam SEA Games 31 gặp đội tuyển U23 Thái Lan.
Đội tuyển U23 Việt Nam được thưởng nóng 1 tỷ đồng.
Đây là phần thưởng hoàn toàn xứng đáng cho những nỗ lực và tinh thần thi đấu của U23 Việt Nam kể từ đầu giải.
Dù chưa thể hiện phong độ hoàn toàn thuyết phục.
Nhưng các học trò của thầy Park đã thể hiện tinh thần thi đấu đầy cống hiến.
Vì màu cờ sắc áo Việt Nam và vì người hâm mộ.
Quý vị và các bạn hãy nhớ rằng, không chỉ bóng đá nam U23 Việt Nam tiến tới chung kết.
Mà đội tuyển bóng nữ cũng đã xuất sắc vượt qua Myanmar với tỷ số 1-0.
để giành tấm vé vào chung kết SEA Games 31 gặp đội tuyển U23 Thái Lan.
Người ghi bàn thắng duy nhất cho các nữ chiến binh sao vàng là đội trưởng Huỳnh Như ở phút thứ 28.
Sau khi giành quyền vào chơi trận chung kết, các cô gái vàng Việt Nam đã nhận được cơn mưa tiền thưởng.
Cụ thể, Liên đoàn bóng đá Việt Nam VFF thưởng 800 triệu đồng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh thưởng 200 triệu đồng.
Và Tập đoàn Than khoáng sản Việt Nam thưởng 300 triệu đồng, tổng là 1,3 tỷ đồng.
Trước đó ở trận ra quân thắng đội tuyển nữ Philippines.
Đội tuyển nữ Việt Nam đã nhận được thưởng nóng 500 triệu đồng từ VFF.
Và 200 triệu đồng từ Bí thư Tỉnh ủy Quảng Ninh Nguyễn Xuân Ký.
Và chắc chắn rồi, những con số trên sẽ không dừng lại ở đó.
Nếu vô địch SEA Games 31, đội tuyển bóng đá nữ và nam của chúng ta.
sẽ còn nhận về những khoản tiền khổng lồ hơn nữa.
Đoàn thể thao Việt Nam dự kiến sẽ giành ít nhất 140 huy chương vàng SEA Games 31.
Và đứng đầu khu vực, các vận động viên Việt Nam đứng trong top 3.
Sẽ được nhận khoản thưởng từ hai nguồn khác nhau.
Riêng với đội bóng đá nam và nữ, người ta dự đoán nếu thi đấu tốt.
Chắc chắn sẽ được nhận thưởng lớn từ các doanh nghiệp, có thể lên đến vài chục tỷ đồng.
Sea Games 31 diễn ra từ ngày 12 tháng 5 đến 23 tháng 5 tại Hà Nội và 11 tỉnh thành lân cận.
Kỳ đại hội thể thao Đông Nam Á thi đấu 40 môn với 526 nội dung, tương đương với 526 bộ huy chương.
So với các đoàn khác.
Đoàn thể thao Việt Nam có số lượng thành viên tham dự đông nhất, 1.341 người.
Đoàn thể thao nước chủ nhà đặt mục tiêu nhất toàn đoàn.
Chỉ tiêu đặt ra là chúng ta sẽ giành được 290 huy chương.
Trong đó có 140 huy chương vàng, 78 huy chương bạc và 72 huy chương đồng.
Theo Nghị định số 152 của Chính phủ quy định về một số chế độ với huấn luyện viên.
Vận động viên thể thao tham gia tập huấn, thi đấu được ban hành vào năm 2018.
Vận động viên giành huy chương vàng, huy chương bạc, huy chương đồng.
Tại Đại hội Thể thao Đông Nam Á SEA Games.
Sẽ được thưởng lần lượt là 45 triệu đồng, 25 triệu đồng và 20 triệu đồng.
Đối với môn tập thể, nếu giành huy chương vàng, huy chương bạc, huy chương đồng.
Thì mỗi vận động viên của tập thể đó được nhận mức lần lượt như trên.
Ví dụ đội tuyển U23 Việt Nam giành huy chương vàng SEA Games 31.
Thì 20 cầu thủ sẽ được nhận mỗi người 45 triệu đồng.
Nhưng ở môn tiếp sức, tiền thưởng sẽ chia đều cho các thành viên.
Chẳng hạn, Việt Nam giành huy chương vàng tiếp sức môn điền kinh nội dung 4 x 100 m nữ.
Thì 45 triệu đồng được chia cho 4 vận động viên.
Nghị định 152 cũng nêu rõ rằng nếu vận động viên phá kỷ lục.
Thì mỗi kỷ lục sẽ được thưởng 20 triệu đồng.
Tại SEA Games 30, trở thành vận động viên xuất sắc nhất đại hội.
Kình ngư Ánh Viên còn là vận động viên Việt Nam giành nhiều tiền thưởng nhất với 320 triệu đồng.
Vì cô giành 6 huy chương vàng, 2 huy chương bạc.
Trở lại với tiền thưởng mà đoàn Việt Nam sẽ được nhận tại SEA Games 31.
Ngoài tiền thưởng được lấy từ dự toán ngân sách thể dục thể thao hàng năm.
Theo chế độ hiện hành của nhà nước về phân cấp quản lý ngân sách nhà nước.
Các vận động viên còn được thưởng nóng.
Quỹ thưởng nóng đang được xây dựng với sự hỗ trợ của các tổ chức cá nhân.
Dự kiến vào khoảng 5 tỷ đồng.
Mức thưởng nóng lần lượt cho huy chương vàng, huy chương bạc, huy chương đồng.
Là 10 triệu đồng, 5 triệu đồng, 3 triệu đồng.
Trong quá trình tập huấn và thi đấu phục vụ SEA Games 31.
Huấn luyện viên trưởng mỗi đội tuyển Việt Nam của từng môn.
Trừ những môn tập thể như bóng đá.
Thì tiền lương là 50.000 đô la một tháng của huấn luyện viên Park Hang-seo.
Hay hơn 100 triệu đồng của huấn luyện viên đội nữ là Mai Đức Chung.
Do Liên đoàn bóng đá Việt Nam chi trả.
Sẽ được trả lương 505 đồng một ngày một người.
Như huấn luyện viên Nguyễn Thị Nhung của môn bắn súng.
Huấn luyện viên của đội đó được 375.000 đồng một ngày một người.
Như huấn luyện viên Hoàng Xuân Vinh của đội bắn súng.
Mỗi tuyển thủ được hưởng lương 270.000 đồng một ngày một người.
Như ở đội bóng đá nam Hoàng Đức, Hùng Dũng, Hai Long.
Huỳnh Như, Bích Thùy và mỗi cầu thủ đội nữ cũng được nhận khoản lương như trên.
Ngoài các mức thưởng của nhà nước và thưởng nóng của đoàn Việt Nam.
Nhiều đội tuyển cũng được nhận thêm hỗ trợ trực tiếp của các doanh nghiệp, các nhà đồng hành.
Hiện có nhiều đơn vị đã cam kết trao thưởng cho một số đội tuyển.
Đội bóng đá nam và nữ nếu thi đấu tốt chắc chắn cũng sẽ được nhận thưởng lớn.
Từ các doanh nghiệp có thể lên đến vài chục tỷ đồng.
Tiêu chí đặt ra là vận động viên bóng đá thì phải chơi xuất sắc nhất trận.
Còn vận động viên các môn khác thì đầu tiên phải là vận động viên phá kỷ lục thế giới.
Châu Á, SEA Games, rồi đến giành nhiều huy chương vàng nhất hoặc chưa nổi bật nhất trong ngày.
Báo Thanh Niên và đại diện đơn vị đồng hành sẽ trao thưởng nóng vào sau mỗi trận đấu bóng đá.
hoặc cuối mỗi ngày thi đấu.
Cụ thể bắt đầu từ trận bóng đá nam ngày 6 tháng 5 giữa Việt Nam và Indonesia.
Trận ngày 8 tháng 5 giữa Việt Nam và Philippines, trận bóng đá nữ Việt Nam và Philippines ngày 11 tháng 5.
Sau đó vào thời gian thi đấu chính thức SEA Games 31, trao liên tục trong vòng 12 ngày.
Mỗi giải trị giá 5 triệu đồng.
Sau khi kết thúc đại hội, hai vận động viên nam nữ bóng đá xuất sắc nhất nhận 5 triệu đồng một người.
Và vận động viên Việt Nam, nam nữ xuất sắc nhất sẽ nhận thưởng nóng trị giá 10 triệu đồng.
Như vậy, nếu U23 Việt Nam bảo vệ thành công chức vô địch SEA Games.
Thì các cầu thủ mỗi người sẽ được nhận 45 triệu đồng.
Số tiền này chưa tính đến khoản thưởng nóng từ các nhà tài trợ.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, không chỉ giành được những phần thưởng đến từ ban tổ chức.
Hay các doanh nghiệp tài trợ. Nhiều khi tiền thưởng còn đến từ các fan yêu bóng chính hiệu nước nhà.
Mới đây nhất, một nữ cổ động viên đến từ Hải Phòng đã tuyên bố sẽ thưởng nóng cho U23.
Và đội tuyển nữ Việt Nam nếu hai đội giành được tấm huy chương vàng với số tiền lên tới 800 triệu đồng.
Có thể nói những phần thưởng như vậy càng tăng thêm sức mạnh để hai đội bóng vươn tới tấm huy chương danh giá.
Ở hai trận chung kết bóng đá nam, nữ, các đội bóng của Việt Nam đều gặp các đội của Thái Lan.
Và hứa hẹn rất nhiều điều thú vị.
Việt Nam và Thái Lan đều là những đội kỵ dơ, đầy duyên nợ và chắc chắn sức hút từ các trận đấu chung kết sẽ vô cùng nóng.
Cách đây vài ngày, khi trả lời phỏng vấn trên kênh truyền hình quốc gia, một cổ động viên đến từ Hải Phòng đã thông báo.
Sẽ thưởng nóng cho U23 và đội tuyển nữ Việt Nam nếu như hai đội giành được tấm huy chương vàng với số tiền lên đến 800 triệu đồng.
Cụ thể, U23 Việt Nam sẽ nhận được 300 triệu đồng nếu có được vị trí số 1 bóng đá nam SEA Games.
Còn đội tuyển nữ Việt Nam sẽ có 500 triệu đồng nếu thắng được đội tuyển nữ Thái Lan.
Theo tìm hiểu, người đã trao thưởng cho các đội tuyển Việt Nam là nữ cổ động viên Bùi Thị Hồng Hạnh.
Người đã quá quen thuộc với các khán giả Việt Nam.
Trước đây ở nhiều giải đấu quốc tế, chị Hạnh đã sang Tây Á cổ vũ cho đội tuyển Việt Nam.
Đặc biệt là năm 2019, chị Hạnh đã sang Philippines và cùng những người bạn của mình nấu đồ ăn.
Chuyển cho đội tuyển nữ Việt Nam có thêm những món ăn quen thuộc ở quê nhà.
Những ngày qua, khi U23 và đội tuyển nữ Việt Nam thi đấu.
Chị Hạnh đều đến sân cổ vũ cho đội tuyển.
Và theo kế hoạch, ngày 21 và 22 tháng 5, chị Hạnh sẽ xuất hiện ở Cẩm Phả và Mỹ Đình.
Để sẵn sàng trao tiền thưởng cho các đội tuyển.
Trong trường hợp các học trò của huấn luyện viên Mai Đức Chung và Park Hang-seo giành chiến thắng.
Với những cơn mưa phần thưởng kể trên và với mong ước mang về vinh quang cho nước nhà.
Chắc chắn các cầu thủ bóng đá của chúng ta nói riêng và các vận động viên Việt Nam nói chung.
Sẽ nỗ lực hết mình để mang về những chiếc huy chương danh giá.
Vâng thưa quý vị, chỉ còn vài giờ nữa là đội tuyển nữ Việt Nam sẽ bước vào trận chung kết.
Và ngày 22 tháng 5 tới đây, U23 Việt Nam cũng sẽ đối đầu U23 Thái Lan để giành huy chương vàng SEA Games 31.
Chúng ta hãy cùng cổ vũ đội tuyển nước nhà hết mình quý vị nhé.
Và hai trận đấu này, quý vị sẽ dự đoán tỷ số như thế nào?
Hãy bình luận phía dưới video để chúng tôi được biết.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.